Theo tin từ Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội, ngày 15 tháng 8, cơ quan này sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam cùng 27 đồng phạm trong vụ án kinh tế tham nhũng xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương. Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong thời gian 20 ngày.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định cựu bí thư Tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam cùng 27 cán bộ cấp dưới và đồng phạm được xác định để tư nhân thâu tóm hai khu đất nhà nước gây thiệt hại hơn 5.700 tỷ đồng.
Ông Trần Văn Nam và 21 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ba bị cáo bị truy tố về tội tham ô tài sản.
Ba bị cáo bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tội tham ô tài sản.
Tiếp tục thông tin liên quan đến vụ 6 người tử vong trong một căn nhà tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Lực lượng công an đang phong tỏa hiện trường, ban đầu xác định được nguyên nhân là do ngạt khí CO2.
Theo nguồn tin từ lực lượng chức năng, tại hiện trường chưa phát hiện dấu hiệu ẩu đả và hình sự.
Nghi ngờ ban đầu do mất điện, gia đình sử dụng máy phát điện.
Khí CO2 hút vào máy lạnh, gia đình lại đóng kín cửa nên có thể xảy ra vụ việc thương tâm nói trên.
Hiện 6 thi thể đã được đem đi khám nghiệm chờ kết quả chính xác nhất.
Căn nhà được phong tỏa nghiêm ngặt để phục vụ công tác điều tra.
Sáng nay, 5 ngư dân còn lại của tàu cá Bình Thuận đã được tàu của vùng 4 Hải quân đưa vào bờ an toàn.
Sau 12 ngày lênh đênh giành giật sự sống trên biển.
Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân đã bố trí tổ quân y thăm khám ổn định sức khỏe cho các ngư dân gặp nạn.
Đồng thời tiến hành làm thủ tục bàn giao các ngư dân cho chính quyền và gia đình.
Ngày 20 tháng 7, vùng 4 Hải quân tiếp nhận thông tin về việc một tàu cá Bình Thuận vớt được 4 ngư dân.
Của tàu cá gặp nạn trên biển vào ngày 10 tháng 7 và còn 8 người đang trôi giạt trên một thuyền thúng.
Đến ngày 22 tháng 7, tàu vận tải nước ngoài Buffalo đang trên hành trình từ Ai Cập đi Trung Quốc.
Đã phát hiện và cứu vớt được 5 thuyền viên nói trên.
Gần đây xuất hiện một số thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe máy lạng lách đánh võng.
Mang theo hung khí diễu phố gây mất trật tự tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Vào đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay, nhiều tổ công tác 141 Công an thành phố Hà Nội.
Hóa trang tuần tra kết hợp công khai làm nhiệm vụ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Đã phát hiện kiểm tra 9 xe máy với 11 thanh thiếu niên có hành vi lạng lách đánh võng nẹp bô.
Và bàn giao cho công an sở tại xử lý theo quy định.
Cũng liên quan đến hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Gia Lâm.
Phối hợp với công an thị trấn Châu Quỳ đã bắt được 3 đối tượng dùng dao phóng lợn hẹn nhau tại nhà thi đấu Gia Lâm.
Ba người tụ tập sử dụng ma túy ở quán karaoke Night Star tại xã Trà Cổ, huyện Tân Phú.
Vừa bị công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Qua test nhanh, toàn bộ 13 người này đều dương tính với chất ma túy.
Công an thu giữ nhiều đồ vật liên quan đến việc tổ chức sử dụng ma túy.
Qua điều tra xác định Lê Thành Nhân quê ở tỉnh Lâm Đồng, chủ quán hát karaoke là đối tượng đã tổ chức.
Và thu tiền sử dụng ma túy, đưa nhân viên nữ phục vụ bay lắc cùng với khách.
Đà Lạt đang mùa cao điểm du lịch, du khách tham quan nghỉ dưỡng đông khiến cho tình trạng tiếp thị không lành mạnh.
Bùng phát gây ra nhiều hệ lụy phản cảm, không chỉ sử dụng các lời lẽ thô tục tấn công nhau để tranh giành khách.
Nhiều du khách còn bị cò đe dọa hoặc là lừa mua hàng với mức giá trên trời.
Tỉnh Lâm Đồng đã ký công văn yêu cầu Công an tỉnh, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Ubnd các huyện, thành phố căn cứ chức năng nhiệm vụ được giao khẩn trương chỉ đạo lực lượng chức năng ra quân.
Kiểm tra và kịp thời xử lý nghiêm các hiện tượng cò trong kinh doanh dịch vụ, nhà hàng khách sạn, mua bán đặc sản, hàng lưu niệm trên địa bàn.
Thời gian vừa qua tại các địa phương trên cả nước, lực lượng công an đã đấu tranh bóc gỡ nhiều đường dây ổ nhóm các đối tượng tội phạm mua bán người.
Chúng đã triệt để lợi dụng mạng xã hội để làm quen, dụ dỗ người dân có tư tưởng muốn thoát ly, tìm kiếm việc làm.
Từ đó hình thành các đường dây đưa người xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Thường xuyên vào mạng xã hội lại đang có nhu cầu tìm kiếm việc làm có mức thu nhập cao.
Người đàn ông này đã bị thu hút bởi những lời quảng cáo mời chào từ các tập đoàn tài chính.
Các công ty lớn với mức lương từ 20 triệu đến 30 triệu đồng một tháng.
Theo các nhân chứng, thời điểm xảy ra hỏa hoạn, căn nhà trên khóa trái cửa.
Người dân đã phá khóa vào trong, đưa được bốn em nhỏ ra ngoài.
Do đám cháy quá lớn nên hai em còn bị mắc kẹt cho đến khi cảnh sát có mặt giải cứu.
Sự việc diễn ra trong thời gian ngắn nhưng đã không kịp.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Thanh Hảo.
Sinh năm 2000, ngụ xã Mỹ Quý, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng vừa ra cơ quan công an đầu thú về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Trước đó, Hảo bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tháp 10 truy nã về tội giao cấu với người từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Sau đó Hảo bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an huyện Tháp 10 đã phối hợp công an xã Mỹ Quý vận động thông qua gia đình để đối tượng Huỳnh Thanh Hảo ra đầu thú.
Được công an và gia đình vận động, bị can Hảo đã đến công an huyện Tháp 10 đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Còn Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Danh Hoàng Lộc.
Sinh năm 1997 và đối tượng Lương Tuấn Khanh, sinh năm 1991, cùng ngụ phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, khuya ngày 3 tháng 7 năm 2022, Doanh Hoàng Lộc điều khiển xe máy chở Lương Tuấn Khanh ngồi sau đi dọc các tuyến đường để tìm con mồi.
Khi đi đến nhà xe Phương Trang thuộc khóm 1, phường Hậu Phòng, thị xã Giá Rai, bọn chúng thấy một người phụ nữ đang ngồi bấm điện thoại nên dừng xe lại.
Lương Tuấn Khanh lẻn đi ra phía sau, giật chiếc điện thoại trên tay người phụ nữ, rồi nhanh chóng leo lên xe do Lộc đang chờ sẵn để bỏ chạy.
Ngoài vụ việc này, Lương Tuấn Khanh còn thực hiện một số vụ cướp giật tài sản khác với thủ đoạn tương tự.
Hiện cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản của hai đối tượng Lộc và.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại